Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Vương quốc Thái Lan, hôm nay ngày 28 tháng 8.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta đã thăm và làm việc.
Tại tỉnh Udon Thani, thủ phủ vùng Đông Bắc Thái Lan, thăm khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Nong Ổn.
Gặp gỡ kiều bào gốc Việt tại Udon Thani, thăm trường học tiếng Việt tại chùa Khánh An.
Chủ tịch Quốc hội trân trọng cảm ơn những nỗ lực của tỉnh trưởng Udon Thani và lãnh đạo địa phương.
Trong việc hỗ trợ, giữ gìn và quảng bá khu tưởng niệm Hồ Chí Minh tại Nong Ổn.
Tạo điều kiện cho cộng đồng người Việt Nam hàng năm tổ chức các hoạt động văn hóa.
Để tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu lưu niệm.
Đây là công trình mang tính biểu tượng hữu nghị của nhân dân hai nước.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao chính quyền nhân dân tỉnh Udon Thani đã tạo điều kiện thuận lợi.
Giúp đỡ cộng đồng người Việt Nam tại Thái Lan ổn định cuộc sống.
Đóng góp tích cực cho đất nước Thái Lan và quan hệ hữu nghị hai nước.
Udon Thani có cộng đồng người Thái gốc Việt lớn, chiếm gần 20% toàn Thái Lan.
Khoảng 15.000 người, nhiều người trong số đó là doanh nhân thành đạt.
Cũng trong ngày hôm nay, Chủ tịch Quốc hội đã đến dâng hương, trồng cây và thăm khu di tích.
Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Nong Ổn, nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng sinh sống.
Trong thời gian hoạt động cách mạng tại Thái Lan.
Trò chuyện với bà con Việt kiều của tỉnh Udon Thani tại khu di tích.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định chính sách đại đoàn kết dân tộc của Đảng.
Và nhà nước luôn tạo điều kiện thuận lợi để cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Trong đó có bà con Việt kiều ở Thái Lan ổn định cuộc sống, hòa nhập vào xã hội nước sở tại.
Giúp cộng đồng duy trì và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc hướng về quê hương đất nước.
Trong chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta.
Cũng tới thăm chùa Khánh An, một trong 21 ngôi chùa Việt tại đất nước Thái Lan.
Và là chùa hệ Phật giáo Việt Tông duy nhất tại khu vực Đông Bắc Thái Lan.
Khánh An là ngôi chùa xây dựng từ những năm 1964 và được nhà vua Thái Lan ban sắc phong.
Cùng với hàng chục ngôi chùa khác, có những ngôi chùa cổ xây dựng từ thời nhà Nguyễn.
Là nơi sinh hoạt tín ngưỡng và thực hiện tinh thần tương thân tương ái của đạo hữu Phật giáo người Việt.
Trên khắp đất nước Thái Lan.
Chùa Khánh An đã được gắn biển tên tiếng Việt vào năm 2000.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày nhà vua Bhumibol Adulyadej lên ngôi.
Tại chùa Khánh An, Chủ tịch Quốc hội đã thăm và tặng quà cho các cháu học sinh.
Học tiếng Việt Trường Khánh An.
Chủ tịch Quốc hội hoan nghênh những nỗ lực giữ gìn truyền thống văn hóa tiếng Việt của đồng bào ta tại Thái Lan.
Trường Khánh An có 5 lớp dạy chữ tiếng Việt vào thứ ba và thứ sáu hàng tuần.
Với trên 100 học viên, con em của Việt kiều và cả người Thái Lan tham gia.
Chủ tịch Quốc hội căn dặn các cháu học sinh cùng với việc học tập tại trường.
Thì nơi mình đang sinh sống cũng cần học tiếng Việt thật tốt để hiểu hơn về lịch sử, cội nguồn của dân tộc.